Tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế, quần thể du lịch nghỉ dưỡng sinh thái FLC, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Chương trình nghệ thuật chào hè Hạ Long Quảng Ninh 2020 đã chính thức khai mạc.
Đây là sự kiện mở màn cho chuỗi các sự kiện văn hóa, thể thao, du lịch nhằm kích cầu du lịch Quảng Ninh.
Trong điều kiện dịch COVID-19 đã cơ bản được kiểm soát.
Tỉnh Quảng Ninh triển khai chương trình kích cầu du lịch với hàng loạt các giải pháp mạnh.
Với sự vào cuộc đồng bộ của các cộng đồng doanh nghiệp, người dân và các cấp chính quyền.
Đặc biệt hơn so với mọi năm, du khách đến Quảng Ninh sẽ được hưởng rất nhiều ưu đãi từ chính sách của tỉnh.
Về miễn, tặng vé tham quan, xe buýt, các cơ sở kinh doanh du lịch, dịch vụ áp dụng nhiều gói dịch vụ combo khuyến mãi.
Trước đó để kích cầu du lịch, tỉnh Quảng Ninh đã thông qua gói kích cầu với trị giá 200 tỷ đồng.